Nhờ sự nhanh nhạy nắm bắt nhu cầu tiêu dùng và sự mạnh dạn trong đầu tư kinh doanh.
Các sản phẩm như tinh dầu xả, bưởi da xanh, bưởi đỏ Tân Lạc của hợp tác xã Bản Giao.
Thành phố Hòa Bình đã được thị trường ưa chuộng.
Qua đó đã tạo việc làm cho nhiều lao động tại địa phương, đặc biệt là các chị em phụ nữ.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Nhân dân.
Cây sả vốn đã quen thuộc với người dân địa phương từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên, bà con thường xuyên bị thương lái ép giá.
Xuất phát từ nhu cầu thị trường cũng như giúp người nông dân tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Hợp tác xã Bản Giao đã nảy sinh ý tưởng tận thu phần không bán được từ cây sả.
Như bẹ sả, lá sả để chưng cất thành tinh dầu, cung cấp cho các nhà hàng, khách sạn trong và ngoài tỉnh. Đúng ra cái mô hình trồng sả là thuận tiện và thích nghi với sức khỏe của chị em phụ nữ nhiều nhất, và nó còn mang lại có thu hoạch, có thu thường ngày, và đồng thời nữa là kể cả từ khi đi bẻ cho đến khi đi chợ.
Hoặc là chế biến chị em đến đây làm cũng rất là nhẹ nhàng, nó rất hợp với chị em phụ nữ. Từ cái thu nhập của chị em bước đầu là 3 triệu 8, 4 triệu, nhưng mà 2 năm nay là chị em thấp nhất là 4 triệu 8. Hợp tác xã Bản Giao có 86 thành viên, trong đó có đến 66 thành viên là nữ.
Cùng với việc sản xuất tinh dầu xả thì mô hình trồng cây có múi cũng đang mang lại hiệu quả kinh tế cao cho chị em.
Từ khi trồng vào cái cây ăn quả này thì có hiệu quả kinh tế cao hơn năm đầu ấy.
Tôi thu nó cũng được khoảng gần trăm triệu, còn năm thứ hai thì cũng được hơn trăm.
Là nguyên về bưởi. Còn nói chung là mỗi một năm thì nó lại nhiều quả lên hơn nữa.
Các cái mô hình hợp tác xã và tổ hợp tác này đã mang lại cái hiệu quả kinh tế.
Đã tạo được cái việc làm thường xuyên cho hội viên phụ nữ khó khăn trên địa bàn.
Đặc biệt là tiêu thụ được những cái sản phẩm nông nghiệp từ chính người dân trên địa bàn.
Mang lại cái nguồn thu nhập ổn định.
Cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Việc thu mua phần dư thừa từ cây sả đã giúp bà con có nguồn tận thu.
Giá thành phải chăng nên cũng rất dễ tiêu thụ.
Quan trọng nhất chính là từ những cây trồng nhỏ dân dã, tưởng chừng như không có hiệu quả kinh tế.
Nhưng qua bàn tay của người phụ nữ đã trở thành sản phẩm được thị trường ưa chuộng.
Và tạo ra thu nhập ổn định cho phụ nữ nông thôn.